Tại Hải Dương đã xảy ra sự cố chìm trạm xăng nổi tại địa phận xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Khiến hàng nghìn lồng cá trên sông Kinh Thầy có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 22 tháng 2, sau khi tiếp dầu, trạm xăng nổi biển hiệu HD 1355 của hộ kinh doanh Nguyễn Đăng Tuấn.
Sinh năm 1974, trú tại xã Nam Hưng, huyện Nam Sách bị lật nghiêng và chìm.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, trạm xăng này đã được trục vớt.
Không có thiệt hại về người, nhưng hậu quả chìm trạm xăng nổi gây ra sự cố tràn dầu dọc tuyến sông Kinh Thầy về phía hạ lưu.
Từ thời điểm xảy ra sự cố này, các chủ lồng cá phải dừng việc cho cá ăn và tăng cường máy sụp khí oxy cho các lồng cá.
Hiện các hộ nuôi cá lồng đang phối hợp với cán bộ nhân viên của Trung tâm ứng cứu sự cố môi trường vớt dầu trong các lồng cá và khu vực chung quanh.